Từ đêm ngày 20 đến ngày 21 tháng 9 trên địa bàn tỉnh Quảng Bình có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Ở một số nơi, mưa to kèm theo gió lốc đã gây nhiều thiệt hại cho người dân.
Đáng chú ý khoảng 7 giờ sáng nay, trận lốc xoáy đã quét qua thôn Cửa Thôn, xã Bãi Ngang, Hải Ninh, huyện Quảng Ninh.
Làm 28 ngôi nhà bị tốc mái, trong đó có 12 ngôi nhà bị thiệt hại nặng.
Trận lốc cũng đã làm 4 người bị thương, trong đó có ba bố con là anh Ngô Văn Tình và hai con trai là Ngô Hồng Lỉnh.
Tuổi và Ngô Quang Trịnh, 6 tuổi đang trên đường đến trường.
Hiện cháu Ngô Quang Trịnh bị thương nặng, nhập viện trong tình trạng nguy kịch, hôn mê sâu.
Còn tại xã Lộc Ninh, thành phố Đồng Hới, rạng sáng nay một cơn lốc làm 32 ngôi nhà.
Và hai kho chứa đạm của hợp tác xã Hữu Cung tốc mái khiến nhiều tài sản, vật dụng, lương thực và 10 tấn phân đạm bị ướt.
Hiện ở Quảng Bình có mưa rất to, nước sông Gianh đang dâng cao có khả năng gây lũ lớn.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo các ngành địa phương chủ động ứng phó để giảm nhẹ thiệt hại do mưa lũ gây ra.